Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo phương án tổ chức các chuyến bay đưa người Việt Nam tại Ukraine về nước.
Khẳng định luôn sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ theo chỉ đạo và yêu cầu của chính phủ.
Lãnh đạo Vietnam Airlines cho hay, hãng đã xây dựng 6 phương án bay giải cứu công dân Việt Nam.
Tại Ukraine với các đường bay theo thứ tự ưu tiên như sau.
Hà Nội, Vassava, Ba Lan.
2. Hà Nội Bucharest, Rumani. 3.
Hà Nội Budapest, Hungary.
Hà Nội, Bratislava, Slovakia.
Hà Nội Moscow Nga.
Hà Nội Minsk, Belarus.
Hiện tại vùng chiến sự, toàn bộ vùng trời Ukraine, một phần phía tây của Nga đã tạm đóng cửa với bay dân sự.
Do đó, nếu có chuyến bay, lãnh đạo Vietnam Airlines cho biết phải đưa công dân Việt Nam.
Tới các vùng được phép bay và an toàn.
Sau đó mới đưa máy bay tới đón.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 437 sửa đổi bổ sung một số điểm của hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Theo đó, Bộ Y tế đã có hướng dẫn liên quan tới việc dùng thuốc kháng virus.
Bộ Y tế bổ sung hướng dẫn sử dụng của hai loại thuốc kháng virus trong điều trị COVID-19.
Thuốc Remdesivir được chỉ định trong các trường hợp người bệnh nội trú, mức độ nhẹ và có ít nhất một yếu tố nguy cơ tiến triển nặng.
Mức độ trung bình và nặng, khởi phát bệnh chưa quá 10 ngày, có suy hô hấp phải thở oxy, thở HFNC, thở máy không xâm nhập.
Thuốc Monopiravir dùng cho bệnh nhân COVID-19 người lớn từ 18 tuổi trở lên, mức độ nhẹ đến trung bình.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng. Thuốc sử dụng trong vòng 5 ngày kể từ khi khởi phát các triệu chứng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính. Gần.
2.000 que test nhanh COVID-19 không nguồn gốc xuất xứ vừa được lực lượng.
Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ. 1950.
một chín trăm năm mươi que test nhanh kháng nguyên covid mười chín được in hạn sử dụng đến tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Trên bao bì đều là chữ nước ngoài dập Made in China, tuy nhiên lại công bố chuẩn chất lượng châu Âu. Những cái sản.
trên bao bì đều là chữ nước ngoài dập made in china tuy nhiên lại công bố chuẩn chất lượng châu âu
cảnh sát môi trường công an tp hà nội phối hợp với cục quản lý thị trường hà nội phối hợp với cục quản lý châu âu

Thị Thu Hường sinh năm 1990, có địa chỉ tại Tây Hồ, Hà Nội khai nhận.
Số hàng này được mua trên các trang mạng điện tử.
Sau khi giao dịch sẽ được nhận hàng trực tiếp tại khu vực Long Biên.
Mỗi que tét được bán ra thị trường với giá 50.000 đồng.
Thường là các đối tượng sẽ kết nối và liên lạc với nhau trên các mạng xã hội.
Sau đó thì hẹn nhau ở những địa điểm công cộng để giao dịch hàng hóa bằng tiền mặt.
Và sẽ vận chuyển bằng xe ô tô để tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Chúng tôi cũng luôn là cố gắng để triệt phá và có những phương thức để đấu tranh.
Để phòng ngừa lại những hiện tượng này để không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Theo cơ quan chức năng, những sản phẩm này sẽ được tịch thu và buộc phải tiêu hủy.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, với tổng giá trị tài sản.
Chủ hàng sẽ có thể bị phạt vi phạm hành chính lên đến 70 triệu đồng.
Vâng, thưa quý vị.
Và các bạn, trong thời điểm dịch diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nếu sử dụng những sản phẩm không đảm bảo chất lượng sẽ cho ra những kết quả sai lệch.
Gây khó khăn trong công tác phòng chống dịch.
Vì vậy, việc phát hiện đấu tranh với hành vi buôn bán hàng lậu như thế này là điều cần thiết.
Và phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật để tạo sức răn đe.
Liên quan đến vụ hỗn chiến nổ súng xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an tỉnh Đồng Nai sáng nay cho biết đã bắt giữ 12 đối tượng có liên quan.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 2, tại quán ăn Lan Rừng ở khu phố 7.
Phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa có xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa Nguyễn Tấn Sang.
bạn gái của Hoàng Văn Danh, và Mỹ Linh là bạn gái của Nguyễn Thanh Tuấn.
Đến sáng ngày 1 tháng 3, Hoàng Văn Danh gọi điện cho Tuấn hẹn đến khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau.
Khi đi, Tuấn rủ thêm các đối tượng Chiến, Sang, Thạch và Lương chuẩn bị hung khí là dao tự chế để đi đánh nhau.
Tại đây hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí và súng, công cụ hỗ trợ xông vào hỗn chiến.
Quá trình rượt đuổi, nhóm của Danh đã nổ khoảng 10 phát súng.
Dương Quang Hà và Bùi Ngọc Trí sử dụng dao tự chế đuổi đánh nhóm của Tuấn.
Hậu quả Tuấn bị ba vết thương và Chiến một vết thương do đoạn cao su gây ra.
Tại hiện trường, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, một tuyếp sắt và ba dao tự chế.
Công an đang kêu gọi các đối tượng còn lại đang bỏ trốn ra trình diện để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra xử lý đối tượng Trần Văn Niêu, chú ở thôn Tam Đồng, xã Ea Tam, huyện Krông Năng.
Có hành vi dùng dao đâm người em gây thương tích nặng.
Trước đó, New cùng với em ruột của mình là Trần Văn Lân uống rượu.
Với hai người khác tại nhà của New.
Sau đó do New uống quá nhiều rượu nên không uống nữa và đi vào phòng ngủ.
Còn anh Lân cùng với hai người khác đi ra ngoài hiên nhà ngồi.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì, nhưng do say rượu không làm chủ được mình nên Lưu đã tỉnh dậy rồi lấy một con dao dưới giường ngủ đi ra ngoài.
Khi gặp anh Lân đang đứng ở ngoài hiên, New đã dùng dao đâm một nhát vào mạng sườn phải của anh Lân.
Sau khi đâm anh Lân xong, New lại đi vào phòng ngủ, chốt cửa ngủ tiếp.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn không thiệt mạng nhưng bị thương tích 54%.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Ngay trong ngày đầu cao điểm ra quân đã có những trường hợp vi phạm bị phát hiện.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5, Cục Cảnh sát giao thông phối hợp cùng phân viện khoa học hình sự tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển số 37B 19945.
Qua kiểm tra bằng que test nhanh ma túy trong nước tiểu.
Đã phát hiện lái xe có kết quả dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe, tạm giữ phương tiện và tiến hành các thủ tục xử phạt.
Trong ngày đầu cao điểm ra quân, hơn 100 phương tiện đã được yêu cầu dừng kiểm tra ma túy, nồng độ cồn đối với tài xế.
Lúc 9 giờ sáng nay, tàu cảnh sát biển 2006 thuộc Hải đội 102, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã lai kéo thành công tàu cá ND 92648 TS cùng 6 thuyền viên về đến khu vực cửa danh an toàn để bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Qua xác minh thông tin, tàu cá ND 92648 TS gồm 6 thuyền viên do anh Vũ Đình Năng, 38 tuổi, quê xã Hải Chính, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định làm thuyền trưởng.
Khi đang đánh bắt tại khu vực trên thì tàu bị chết máy, không thể khắc phục được.
Nước tràn vào tàu. Trước tình thế nguy hiểm trên, thuyền trưởng đã phát thông tin đề nghị các lực lượng cứu nạn hỗ trợ đưa tàu vào bờ.
Đến 22 giờ tối qua, tàu cảnh sát biển 2006 đã tiếp cận được tàu cá ND 92648 TS trong điều kiện sóng gió to.
Tàu cảnh sát biển 2006 đã cử tổ sửa chữa cơ động sang tàu cá khắc phục tạm thời sự cố nước vào, cung cấp thực phẩm, thuốc men và tiến hành làm dây kéo tàu bị nạn về đất liền. Hiện sức khỏe của 6 thuyền viên trên tàu ổn định. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Thắm, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái. Bên cạnh
hiện sức khỏe của sáu thuyền viên trên tàu ổn định
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.